Sở Du lịch Tp Hcm hiện đang xây dựng kế hoạch giảm tác động của dịch bệnh đối với ngành du lịch thành phố.
Vì lý do trong 3 tháng đầu năm nay, lượng khách quốc tế đến thành phố ước chỉ đạt khoảng 1,3 triệu lượt khách.
Giảm 34,2% so với cùng kỳ.
Số liệu từ Tổng cục Thống kê, 3 tháng đầu năm 2020, khách quốc tế đến Việt Nam đạt gần 3,7 triệu lượt.
Giảm 18,1% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Tại tp hcm, doanh thu du lịch đạt 27.055 tỷ đồng, giảm 21,8% so với cùng kỳ.
Trước tình hình này, Sở đã chủ động xây dựng kế hoạch giảm tác động đối với ngành du lịch thành phố.
Trong và sau dịch Covid mười chín.
Trên cơ sở lấy ý kiến các sở, ban ngành, Hiệp hội Du lịch tp hcm, doanh nghiệp du lịch và các hãng hàng không.
Trong đó phối hợp với Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh tp hcm.
Cung cấp thông tin doanh nghiệp du lịch bị thiệt hại do dịch Covid-19 gây ra.
Cần sự hỗ trợ của ngân hàng trong.
Việc vay vốn để tháo gỡ khó khăn.